Thưa quý vị, qua công tác nắm tình hình trên địa bàn vào đêm ngày bảy tháng 4.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Lạng Sơn đã tiến hành kiểm tra hành chính nhà ở.
Của Nguyễn Xuân Thái tại phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Qua đó phát hiện đối tượng đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 46 viên ma túy tổng hợp, 10 túi ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Ngoài ra, lực lượng công an còn thu giữ một khẩu súng ngắn, 9 viên đạn cùng nhiều dụng cụ để phân chia sử dụng ma túy.
Thái khai nhận bản thân là người nghiện ma túy nên đã mua số ma túy này để sử dụng và bán kiếm lời.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Lạng Sơn tiếp tục điều tra.